Chiều nay 14 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị toàn quốc tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Sau 15 năm triển khai nghị quyết, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương, cơ chế, chính sách.
Nhằm củng cố và nâng cao hiệu quả của hợp tác xã, hiện kinh tế tập thể có nhiều chuyển biến.
Nhiều loại hình phát triển đa dạng trên các lĩnh vực, từng bước phát huy hiệu quả, góp phần xây dựng.
Nông thôn mới, giảm nghèo, nâng cao đời sống của nhân dân và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Điều đó khẳng định nghị quyết 13 là một chủ trương đúng đắn, giúp các hợp tác xã từng bước thoát.
Khỏi tình trạng yếu kém. Hợp tác xã tác động đến kinh tế thành viên thông qua việc tạo việc làm.
Giảm chi phí, tăng giá bán, góp phần cải thiện thu nhập, xóa đói giảm nghèo, an sinh xã hội tại địa phương. Phát triển kinh tế tập thể đã trở thành chủ trương nhất quán và xuyên suốt của Đảng ta trong phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Đặc biệt, tại Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 5, khóa 9, lần đầu tiên chúng ta có một nghị quyết chuyên.
Kinh tế tập thể thoát khỏi những yếu kém hiện nay, phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng cao, tiến tới có tỷ trọng ngày càng lớn hơn trong tổng GDP của nền kinh tế. Tuy nhiên, nhiều hợp tác xã phát triển còn chưa tương xứng với tiềm năng, một số hợp tác xã còn thụ động.
Chậm tái cơ cấu hoạt động sản xuất kinh doanh theo yêu cầu của kinh tế thị trường.
Rằng các hợp tác xã ý thức hơn nữa việc nâng cao khả năng tiếp cận với các cái dịch vụ và các cái loại hình công nghệ mới để thay đổi một cách nhanh chóng, giúp các cái doanh nghiệp như Bi cùng với các hợp tác xã có thể thành công mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Phải tiếp tục hoàn thiện thể chế. Luật 2012 của chúng ta là một tiến bộ.
Tuy nhiên đến giờ phút này, qua hơn chục năm đưa vào vận hành cho thấy rằng không đầy đủ.
Có những nét phải chỉnh sửa. Một là thí dụ như cái tỷ lệ tham gia dịch vụ của các thành viên bây giờ khác.
Hay sự tham gia của doanh nghiệp làm thành viên của hợp tác xã, tỷ lệ tham góp vốn hoàn toàn khác.
Do đó đấy là những cái điểm mà ngay.
Bản thân luật qua quá trình vận hành đến giờ phút này cũng phải rà soát để hoàn chỉnh.
Tại hội nghị, các đại biểu đều nhìn nhận việc hội nhập kinh tế quốc tế đã và đang ngày càng sâu rộng.
Với sự hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN và các hiệp định tự do thương mại thế hệ mới.
Đã tạo áp lực cạnh tranh ngày càng gai gắt, đòi hỏi các khu vực kinh tế.
Trong đó có khu vực hợp tác xã phải không ngừng nâng cao năng lực cạnh tranh của mình.
Bên cạnh đó cần hoàn thiện hệ thống chính sách hỗ trợ kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Theo hướng giả soát chính sách hiện đang được ban hành phân tán tại nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Đặc biệt, trong bối cảnh hội nhập kinh tế sâu rộng.
Chính phủ cũng cần có giải pháp đồng bộ để khu vực kinh tế này đóng góp nhiều hơn cho nền kinh tế nói chung.